Tại Thái Bình, Công an huyện Hưng Hà đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phạm Xuân Trung về tội hiếp dâm.
Trước đó, Công an huyện Hưng Hà nhận được trình báo của một nạn nhân về sự việc vào ngày 24 tháng 8 năm 2000.
Khi nạn nhân ở nhà cùng con trai thì bị một nam thanh niên lạ mặt đột nhập vào nhà cầm dao đe dọa, khống chế, ép quan hệ tình dục.
Nếu không sẽ giết hai mẹ con.
Đối tượng còn chụp lại ảnh nạn nhân và vào ngày 5 tháng 9 năm 2016 đã quay trở lại yêu cầu nạn nhân phải chuyển cho hắn 20 triệu đồng.
Nếu không sẽ đăng tải hình ảnh lên mạng xã hội.
Trước tình huống trên, nạn nhân đã trình báo công an huyện Hưng Hà.
Sau khi điều tra xác minh, công an huyện Hưng Hà đã làm rõ đối tượng hiếp dâm và tống tiền nạn nhân là Phạm Xuân Trung.
Trú tại xã Điệp Nông, huyện Hưng Hà.
Tại cơ quan điều tra, trước những chứng cứ không thể chối cãi, Trung đã phải khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Hưng Hà đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phạm Xuân Trung về tội hiếp dâm.
Đồng thời đang củng cố chứng cứ để khởi tố đối tượng về hành vi cưỡng đoạt tài sản.